Năm 2020, Philippines được dự kiến là sẽ nhập khoảng 2,5 triệu tấn gạo, giảm 13,8% so với năm 2019.
Dự kiến Philippines sẽ tiếp tục là nước nhập khẩu gạo lớn nhất trên thế giới trong năm nay.
Tháng 3 năm 2019, Philippines đã quyết định áp dụng luật thuế quan gạo.
Dẫn đến việc gia tăng tương đối lượng gạo nhập khẩu và khiến giá gạo trong nước giảm.
Năm 2019, Philippines đã nhập mức cao kỷ lục là 2,9 triệu tấn gạo.
Lượng gạo nhập khẩu vào Philippines đã tăng gần gấp 4 lần trong vòng 3 năm qua.
và chiếm khoảng 7 tổng lượng gạo nhập khẩu trên toàn thế giới.
Năm 2020, Philippines được dự kiến sẽ nhập khoảng 2,5 triệu tấn gạo, giảm 13,8% so với năm 2019.
Là do trao đổi thương mại toàn cầu về gạo sẽ giảm.
Cùng với những số liệu ước tính thấp hơn đối với một số nước như Ai Cập, Philippines, Guinea và Kenya.
Trong khi đó, Trung Quốc tiếp tục duy trì là nước nhập khẩu gạo lớn thứ hai trên thế giới.
Dự báo sẽ nhập khoảng 2,3 triệu tấn trong năm nay.